Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, vụ đông xuân 2018-2019, tỉnh Lai Châu dự báo sẽ chịu tác động của các đợt rét đậm rét hại, gây nguy cơ ảnh hưởng tới đàn gia súc gia cầm.
Để chủ động phòng chống đói rét cho đàn gia súc gia cầm, tỉnh Lai Châu đang khẩn trương triển khai các giải pháp nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại cho người dân.
Nùng Nàng là xã vùng cao của tỉnh Lai Châu, có độ cao trung bình trên 1.100 m, điểm cao nhất lên đến 1.700, 1.800 m so với mực nước biển.
Do đó vào mùa đông, Nùng Nàng chịu nhiều đợt rét sâu, rét hại ảnh hưởng lớn đến đàn gia súc.
Nhờ thực hiện tốt công tác tuyên truyền và vận động nhân dân dự trữ thức ăn, che chắn chuồng trại, mà năm qua đàn gia súc gần 5.000 con của xã Nùng Nàng không bị thiệt hại trong các đợt rét đậm, rét hại.

Chính vì vậy, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lai Châu đang tích cực tuyên truyền, vận động người dân chủ động.
nung nang là xã vùng cao của tỉnh lai châu có độ cao trung bình trên một một trăm linh m rét hại
Ngành nông nghiệp phát triển nông thôn của tỉnh Lai Châu thì chúng tôi cũng đã chủ động ban hành các cái văn bản để phối kết hợp với lại Ủy ban nhân dân các cái cấp, đặc biệt là cấp cơ sở, để làm công tác tuyên truyền vận động nhân dân chủ động trong vấn đề phòng chống đói rét cho gia súc, gia cầm.
Và chuẩn bị dự trữ các loại thức ăn thô để đảm bảo cho.
Gia súc gia cầm trong cái dịp rét, trong vụ rét năm nay.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lai Châu cũng khuyên cáo nhân dân chủ động nắm bắt tình hình thời tiết thông qua các phương tiện thông tin đại chúng để biết sớm các đợt rét đậm, rét hại, chủ động đưa các đàn gia súc từ rừng về để nuôi nhốt.
Đặc biệt ở những nơi vùng cao như Sìn Hồ, Mường Tè thì người dân nên di chuyển đàn gia súc xuống các vùng thấp trước các đợt rét đậm, rét hại.